Kính chào quý vị và các bạn.
Vùng thấp nóng phía Tây tiếp tục là nhân tố chi phối thời tiết miền Bắc trong 2 ngày tới.
Với tâm điểm nóng là các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, cùng với mức nhiệt độ ngày đêm.
giao động từ 24 đến 39 độ.
Riêng khu Tây Bắc, mức nhiệt có nơi cao hơn và có nắng nóng đặc biệt gay gắt.
Còn các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ, tác động của vùng thấp nóng không quá mạnh.
Nên chỉ có nắng nóng cục bộ cùng với nền nhiệt độ ngày đêm.
Giao động từ 24 đến 34 độ, có nơi cao hơn.
Tại miền Trung, Thanh Hóa đến Phú Yên cũng tiếp tục duy trì nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Với nhiệt độ cao nhất ngày mai ở mức là 36 ba mươi chín độ.
Khu vực vùng núi phía Tây sẽ là những nơi mà có điểm nhiệt độ vượt ngưỡng 39 độ.
và có nắng nóng đặc biệt gai gắt.
Người dân nơi đây cần chủ động có các biện pháp tránh nắng.
Cũng như là bổ sung đầy đủ khoáng chất để bảo vệ sức khỏe.
Các tỉnh thành còn lại từ Khánh Hòa đến Bình Thuận có mức nhiệt độ dễ chịu hơn.
Trưa chiều trong khoảng là 32 ba mươi năm độ.
Xa hơn ở phía Nam, Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn duy trì chuỗi ngày ít mưa, nắng nhiều.
Riêng khu vực ven biển miền Tây Nam Bộ, về chiều tối có khả năng xuất hiện mưa rào.
Và rông cục bộ vào cuối ngày, cần đề phòng khả năng xảy ra sấm sét, gió giật trong cơn rông.
Nên nhiệt độ ngày đêm tại Tây Nguyên giao động từ 22 đến 35 độ, còn Nam Bộ là 24 đến 36 độ.
Đến với thời tiết biển, tại quần đảo Hoàng Sa không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió nam đến đông nam cấp 4.
Cấp 5, nhiệt độ từ 26 đến 33 độ.
Còn tại quần đảo Trường Sa vẫn phổ biến có mưa rào vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió nhẹ, nhiệt độ từ 27 đến 34 độ.
Khu vực Hà Nội đêm và sáng nhiều mây, không mưa, trưa chiều trời nắng.
Gió đông nam đến nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ 26 đến 34 độ.